Từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát, Việt Nam cũng đã tiến hành nghiên cứu và phát triển vaccine của riêng mình.
Một trong số đó là vaccine Nanocovax của công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã ban hành văn bản truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
về kết quả xem xét việc cấp giấy đăng ký lưu hành loại vaccine này.
Theo đó, trên cơ sở xem xét báo cáo của Bộ Y tế về kết quả xem xét hồ sơ đề nghị cấp giấy đăng ký lưu hành vaccine Nanocovax.
Phòng covid mười chín do công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen đăng ký và sản xuất.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ đạo Bộ Y tế khẩn trương thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng.
Tại văn bản số 1027 ngày 17 tháng 2 năm 2022 của Văn phòng Chính phủ.
Và các văn bản khác có liên quan, tiếp tục hướng dẫn, hỗ trợ doanh nghiệp trong mọi trường hợp theo quy định của pháp luật.
Vaccine phòng COVID-19 Nanocovax được công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen phát triển.
Từ tháng 5 năm 2020 dựa trên công nghệ protein tái tổ hợp.
Trước khi thử nghiệm giai đoạn 3, vaccine này đã trải qua hai giai đoạn thử nghiệm lâm sàng.
Giai đoạn 1 bắt đầu từ ngày 18 tháng 12 năm.
Giai đoạn hai từ ngày 26 tháng 2 năm 2021.
Và giai đoạn 3 chính thức từ ngày 11 tháng 6 năm 2021.
Theo đề cương đã được phê duyệt, giai đoạn 3 tiêm thử nghiệm vaccine Nanocovax.
Nhằm đánh giá yếu tố hiệu lực bảo vệ của vaccine đối với cộng đồng.
Và được thực hiện tại nhiều trung tâm trong nước với 13 người.
Chỉ thực hiện tiêm nhóm liều duy nhất 25 microgram và nhóm tiêm giả dược đối chứng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại